Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã ủng hộ đề xuất của tư lệnh các lực lượng tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Đại tướng Sergei Surovikin về việc rút quân khỏi thành phố Kherson, miền nam Ukraine và tổ chức phòng thủ dọc theo bờ đông sông Dnieper.
Nga tuyên bố mục tiêu cho việc rút quân là nhằm đảm bảo các vị trí tốt hơn, đồng thời đảm bảo tính mạng của binh sĩ và dân thường.
Kherson là khu vực ở miền nam Ukraine đã tiến hành trưng cầu ý dân với đa số người dân ủng hộ sáp nhập về Nga vào hồi tháng 9 vừa qua.
Chính quyền Kherson gần đây đã hối thúc người dân sơ tán. Các lực lượng Nga đã hỗ trợ người dân rời thành phố.
Hơn 115.000 người đã rời khỏi Kherson trong những tuần gần đây.
Chỉ huy các lực lượng Nga tại Ukraine khẳng định quân đội nước này vẫn cố gắng ổn định tình hình ở tiền tuyến.
Lệnh động viên quân một phần được thực hiện ở Nga từ.
Cuối tháng 9 đến đầu tháng 11, cho phép các lực lượng Nga huy động quân dự bị và tăng cường đáng kể khả năng chiến đấu.